Thưa quý vị, đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 11 tháng 4 thì cả nước không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Hiện vẫn là 257 ca, trong đó có 159 người từ nước ngoài chiếm 61,9% và 98 người lây nhiễm thứ phát.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 75.337 trường hợp.
Trong đó có 1.290 người cách ly tập trung tại bệnh viện, hơn 20.000 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Và hơn 54 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đến sáng ngày hôm nay thì có 144 ca bệnh được chữa khỏi, hiện còn 113 bệnh nhân đang điều trị.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trong cả nước, 20 ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2.
Và 8 ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 10 tháng 4 tại Trung tâm Quản lý Điều hành trực tuyến hỗ trợ.
Chuyên môn chẩn đoán điều trị COVID-19, các thành viên tiểu ban điều trị, hội đồng chuyên môn.
Các bệnh truyền nhiễm đã hội chẩn công tác điều trị 4 bệnh nhân nhiễm COVID-19 nặng.
Trong đó có 3 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là bệnh nhân số 20.
Bệnh nhân số 161 và bệnh nhân số 91 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Cụ thể, bệnh nhân số 20 hiện đã cai ECMO và tiếp tục phải thở máy.
Đối với bệnh nhân 161, hội đồng chuyên môn cũng đề nghị.
Các bác sĩ điều trị trực tiếp xem xét thời điểm để mở nội khí quản cho người bệnh.
Đối với trường hợp bệnh nhân số 251, hội đồng chuyên môn tư vấn trao đổi.
Về vấn đề dinh dưỡng, điều trị gút, sơ gan, chống đông.
Đối với tình trạng bệnh nhân số 91 hiện vẫn đang trong tình trạng rất nặng.
Tổn thương đa tạng, nhiễm trùng, xuất hiện suy tim phải.
Bệnh nhân viêm phổi nặng, lọc máu ngày thứ tư.
Hiện tượng tăng đông diễn ra nặng nên phải thay 4 lần quả lọc máu, ECMO ngày thứ ba.
Đối với bệnh nhân này, tải lượng virus SARS-CoV-2 đã giảm.
Hội đồng chuyên môn và các bác sĩ đang dồn sức điều trị cho các bệnh nhân.
Hôm qua, sau khi bệnh nhân số 135 cũng là bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 cuối cùng.
Tại thành phố Đà Nẵng được xuất viện sau 3 lần cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì 45 y bác sĩ trực tiếp điều trị cho 6 bệnh nhân COVID-19 tại Đà Nẵng.
Đã được đi cách ly 14 ngày.
Tất cả 6 trường hợp nhiễm Sars CoV-2 trên địa bàn thành phố đều được điều trị.
Tại bệnh viện Đà Nẵng.
Sau quá trình thu dung và điều trị, lần lượt 6 bệnh nhân đã cho kết quả âm tính.
Và thực hiện thủ tục xuất viện.
Và hiện tại thì thành phố Đà Nẵng không còn bệnh nhân Covid 19 nào.
Đây là kết quả đáng ghi nhận về những cố gắng nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ.
Tại bệnh viện để đảm bảo an toàn theo quy định.
Toàn bộ ekip bác sĩ, đội ngũ điều dưỡng, kỹ thuật viên đã được đưa đi cách ly.
Ngày tại một khách sạn trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trường hợp xuất hiện ca nhiễm mới, tất cả y bác sĩ sẽ ngay lập tức trở về bệnh viện.
Để tiếp tục công tác chuyên môn.
Mặc dù có nguồn lực hạn chế nhưng Việt Nam đã chủ động thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả.
Đây là nhận định của bài viết trên trang ASEAN Post mới đây, kêu gọi các quốc gia ASEAN.
Cũng như nhiều quốc gia khác trên thế giới có thể học hỏi từ phản ứng nhanh chóng của Việt Nam.
Theo ASEAN Post, so với các quốc gia thành viên ASEAN khác đang có hàng nghìn ca mắc COVID-19.
Và hàng trăm ca tử vong. Số ca nhiễm bệnh ở Việt Nam tương đối thấp và hiện chưa có ca tử vong nào.
Bài báo dẫn lời Thứ trưởng Bộ Y tế Việt Nam Nguyễn Thanh Long khẳng định Việt Nam không thiếu.
Bộ test chẩn đoán SARS-CoV-2 và đã chuẩn bị kỹ mọi phương án ứng phó khi dịch bùng phát.
Báo Free Malaysia Today cũng nhận định việc các nhà hảo tâm, tổ chức xã hội và cá nhân ở Việt Nam.
Cung cấp gạo miễn phí cho những người có nhu cầu nên được lấy làm ví dụ để giúp đỡ người nghèo.
Trong bối cảnh dịch bệnh khiến cho đời sống của họ càng khó khăn.
Trong khi đó, Diễn đàn Kinh tế Thế giới cũng đánh giá cao công tác chống dịch của Việt Nam.
Cho rằng các nước trong khu vực và thế giới có thể học hỏi từ những biện pháp phản ứng nhanh và hiệu quả của Việt Nam.
Theo số liệu mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật trong đêm.
Toàn thế giới đã ghi nhận hơn 1,6 triệu ca mắc COVID-19, số người tử vong đã lên tới hơn 100.000 ca.
Tâm điểm dịch hiện vẫn là Mỹ và châu Âu khi số ca nhiễm và tử vong tăng hàng nghìn người mỗi ngày.
Còn tại châu Á.
Giới chức y tế tại Hàn Quốc đang tiến hành một cuộc điều tra dịch tễ học đối với 91 bệnh nhân đã bình phục sức khỏe.
Xong sau đó lại có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Theo số liệu mới nhất, hiện có hơn 7.000 bệnh nhân COVID-19 tại Hàn Quốc đã khỏi bệnh.
Tuy nhiên, 91 người lại có kết quả dương tính trở lại với SARS-CoV-2.
Và con số này được dự báo sẽ còn tiếp tục tăng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc nghiêng về giả thuyết rằng SARS-CoV-2.
Trong cơ thể các bệnh nhân này đã khỏe trở lại hơn là giả thuyết họ bị tái nhiễm.
Một số chuyên gia cho rằng kết quả xét nghiệm sai là yếu tố có thể dẫn tới kết luận sai.
Hoặc virus có thể vẫn còn tồn tại trong cơ thể người bệnh nhưng chưa đủ mạnh để phát tác.
Trước thực tế này, các chuyên gia khuyến nghị chính phủ Hàn Quốc cần chuẩn bị những biện pháp ứng phó với mọi tình huống.